90+1. Thắng tối thiểu 1-0, Paris Saint-Germain tiếp tục củng cố ngôi đầu với 53 điểm, hơn đội đứng thứ hai Monaco 11 điểm. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi. Cảm ơn.